Ảo giác, loạn thần, sinh hoang tưởng là những gì mà ma túy tổng hợp và các chất hướng thần gây ra.
Nếu như trước kia những đối tượng nghiện thường ở độ tuổi trung niên.
Thì giờ đây lại có xu hướng ngày càng trẻ hóa với sự xuất hiện của nhiều loại ma túy tổng hợp.
Các chất hướng thần mới nguy hiểm hơn.
Ba tuổi buồn chán chuyện học hành và lao vào sử dụng cỏ Mỹ trong thời gian tới 3 năm.
Mỗi ngày hai lần và không ngày nào không dùng.
Chỉ khi thấy con có dấu hiệu khép mình, ảo giác.
Bố mẹ bệnh nhân này mới đưa em tới Viện Sức khỏe Tâm thần Bệnh viện Bạch Mai.
Mới biết con mình bị rối loạn tâm thần.
Tháng nay thì bệnh nhân ở nhà trầm, buồn, có hoang tưởng ảo giác rõ rệt trong 3 tháng.
Thế thì hạn chế giao tiếp, hạn chế vận động, những cái hoạt động hàng ngày thì bệnh nhân suy giảm rất là nhiều.
Theo các chuyên gia, ma túy tổng hợp, các chất hướng thần dù khó gây nghiện hơn heroin.
Nhưng lại có tác động rất mạnh tới thần kinh và gây ra những hậu quả vô cùng nặng nề.
Không chỉ cho bản thân người sử dụng.
mà còn cho cả gia đình, xã hội và những người xung quanh. Bất cứ một trường hợp nào sử dụng amphetamin hay các chất kích thần thì có đến
Đều có rối loạn cảm xúc. Bệnh nhân thường rơi vào trạng thái rối loạn giấc ngủ, mệt mỏi tăng dần, buồn chán, lo âu, sợ hãi, nặng hơn nữa là loạn thần. Trước đây đối với heroin thì tỷ lệ mà liên quan đến HIV cũng rất là ít hơn, nhưng đối với amphetamine tỷ lệ HIV là cao hơn. Đáng nói, ngày càng có nhiều loại ma túy tổng hợp được chế tạo ra.
Với các hình thức vô cùng tinh vi khiến cho giới trẻ dễ tiếp cận.
Và từ đó độ tuổi sử dụng ma túy tổng hợp đang trẻ hóa một cách báo động. Bây giờ thì là chủ yếu là sử dụng các loại thuốc kích thần và cái tỷ lệ của nó là thường thì.
Người ta ham muốn tìm tòi và người ta.
Khám phá và đa số người ta sử dụng nước trẻ.
Thống kê của chúng tôi thì đến khoảng 80% là cái tỷ lệ là ở đứa trẻ.
Từ thực tế đáng lo ngại này, việc bảo vệ thế hệ trẻ trước sự tấn công của các loại ma túy tổng hợp.
Các chất hướng thần mới đang trở thành một nhiệm vụ cấp thiết.
Cơ quan chức năng vẫn ngày ngày đấu tranh triệt phá các ổ nhóm sản xuất vận chuyển ma túy tổng hợp.
Thế nhưng phần còn lại của cuộc chiến này nằm ở chính các gia đình cần có sự theo sát.
Quan tâm tới con em.
Để có những biện pháp bảo vệ các em khỏi mối hiểm họa này.